Với nhiều lợi thế sẵn có cùng chính sách ưu đãi tạo thuận lợi cho các nhà đầu tư.
Vĩnh Phúc đã trở thành một trong những điểm đến hấp dẫn với các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Vĩnh Phúc vài chục năm trước còn là một tỉnh nghèo, cơ sở hạ tầng yếu kém.
Thế nhưng kể từ năm 2004, tỉnh Vĩnh Phúc đã không còn phụ thuộc vào ngân sách nhà nước.
Mà tự cân đối và có điều tiết cho ngân sách trung ương.
Cùng với sự phát triển của doanh nghiệp trong nước.
Các doanh nghiệp có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài tại Vĩnh Phúc đã phát triển nhanh cả về số lượng và chất lượng.
Nhờ chính sách thông thoáng, chủ động tạo điều kiện cho nhà đầu tư.
Vĩnh Phúc đã có hàng loạt doanh nghiệp lớn và uy tín tìm đến như Toyota, Honda, Daewoo, Piaggio, Sumitomo.
Khi quyết định đầu tư tại Vĩnh Phúc, chúng tôi đã tìm hiểu về môi trường đầu tư khoảng 30 địa điểm khác nhau.
Ở khắp các tỉnh thành phố của Việt Nam.
Nhưng sau đó đã quyết định lựa chọn Vĩnh Phúc vì ngoài những ưu điểm vượt trội như.
Giá thuê đất thấp, chi phí đầu tư hạ tầng hợp lý, nhân công dồi dào, giá rẻ, hạ tầng giao thông.
Hạ tầng kỹ thuật xung quanh địa điểm được giới thiệu đã có tính kết nối cao.
Vĩnh Phúc còn có nhiều cơ chế, chính sách ưu đãi về thuế, thủ tục hành chính cho nhà đầu tư.
Đặc biệt ở đây, lãnh đạo tỉnh luôn giữ mối quan hệ rất thân tình.
Khiến chúng tôi cảm thấy mình đã trở thành những công dân của tỉnh.
Hiện tỉnh đã có những chính sách, chiến lược thu hút đầu tư rất rõ ràng.
Theo hướng không phát triển bằng mọi giá mà sẵn sàng từ chối các dự án không nằm trong quy hoạch phát triển công nghiệp.
Và các dự án có nguy cơ rủi ro cao, dù triển vọng nguồn thu ngân sách từ các dự án đem lại không phải nhỏ.
Đồng thời, tăng cường công tác quản lý đối với những doanh nghiệp có biểu hiện chuyển giá.
Để có biện pháp xử lý kịp thời.
Không xem xét cho phép mở rộng quy mô đầu tư đối với những doanh nghiệp làm ăn thua lỗ nhiều năm.
Hoặc doanh nghiệp có doanh thu tăng nhưng vẫn báo thua lỗ.